Chiều nay 14 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản.
Kunio Umeda đến chào xã giao nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng Đại sứ Umeda được chính phủ Nhật Bản tín nhiệm giao giữ trọng trách tại Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất theo tinh thần đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trước những bước tiến mạnh mẽ và thực chất trong quan hệ hai nước.
Nhất là từ sau khi hai bên ra tuyên bố về tầm nhìn chung vào tháng 9 năm 2000.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường trao đổi và tiếp xúc cấp cao giữa hai nước.
Nhằm củng cố hơn nữa tin cậy chính trị, đẩy mạnh hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Bày tỏ hoan nghênh các chuyến thăm Việt Nam sắp tới của lãnh đạo cấp cao Nhật Bản.
Trong đó có chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Đại sứ Umeda chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, bày tỏ vinh dự và vui mừng.
Được đảm nhiệm trọng trách làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ, toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Đại sứ Umeda nhấn mạnh, chính phủ Nhật Bản luôn coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Thông qua việc thúc đẩy hợp tác toàn diện quan hệ Việt Nhật, đặc biệt là trao đổi.
Tiếp xúc cấp cao, khẳng định sẽ nỗ lực hết mình đóng góp cho sự phát triển sâu rộng.
Quan hệ hai nước theo tinh thần tuyên bố chung về tầm nhìn quan hệ Việt Nam Nhật Bản.